Tiếp tục có mưa, mưa rào với lượng mưa phổ biến là 5 đến 10 mm. Sang đến ngày mai, khi mà khối không khí lạnh suy yếu dần thì diện mưa ở miền Trung sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi. Trong ngày hôm nay do mưa còn nhiều, gió đông bắc thổi mạnh nên nhiệt độ các tỉnh thành miền Trung cũng sẽ duy trì ở mức thấp.
Như là Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì chỉ là 18 đến 20 độ.
Trong khi đó từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì nhiệt độ nhỉnh hơn là 22 hai mươi bốn độ.
Riêng Bình Định đến Phú Yên thì nhiệt độ ở mức mát mẻ là 24 đến 26 độ.
Không khí lạnh tiếp tục tác động sang tới Tây Nguyên và ảnh hưởng yếu đến Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động khuếch tán của khối không khí lạnh thì dù có nắng.
Nhưng mà nhiệt độ ở Nam Bộ cũng sẽ không tăng cao, giữ ở mức 30 ba mươi hai độ.
Còn ở Tây Nguyên thì tác động của khối không khí lạnh khá là rõ ràng.
Vì thế nhiệt độ trong 3 hôm tới sẽ là 27 đến 29 độ.
Do không khí lạnh tiếp tục được bổ sung, vì thế ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa cũng sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, cấp.
Giật cấp 8, cấp 9 khiến biển động mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Định đến Cà Mau.
Cũng sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 và đi kèm với sóng cao từ 2,50 m đến 3,50 m.
Sau đây là dự báo trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.